Sáng ngày 2 tháng 3, đội quy tập hài cốt liệt sĩ thuộc Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 đã cất bốc được hai hài cốt liệt sĩ tại bản Vây 2, xã Tân Long, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Trong đó một bộ hài cốt có khắc tên liệt sĩ.
Sau khi nhận được tin báo của địa phương, đội quy tập hài cốt liệt sĩ, Đoàn Kinh tế Quốc phòng 337 đã huy động 15 người của đơn vị cùng các thiết bị hỗ trợ tổ chức tìm kiếm và cất bốc.
Hai bộ hài cốt được phát hiện tại dãy sắn của gia đình anh Hồ Văn Thiệu, bản Vây 2, xã Tân Long.
Các bộ hài cốt được bao bọc trong tăng ni lông và bạt xanh, nằm ở độ sâu hơn 0,7 mét, cách nhau 2 đến 3 mét.
Trong tăng ni lông, ngoài hài cốt còn có các di vật như cúc áo, giày bộ đội, dây dù, thìa nhựa.
Trong đó, một bộ hài cốt có hai biển tên ghi chữ Khắc Đàn, sinh năm 1949, một bộ hài cốt còn lại chưa xác định được danh tính cụ thể.
các hài cốt liệt sĩ đã được cất bốc
Đã được đưa về khu văn hóa tâm linh huyện Hướng Hóa để tổ chức lễ truy điệu và an táng.